Khách quốc tế có chế độ cảnh vệ và hàng chục sự kiện đặc biệt quan trọng do Đảng, Nhà nước tổ chức.
Tại lễ kỷ niệm, tập thể phòng cảnh vệ miền Trung đã vinh dự được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Vì có thành tích trong chiến đấu, phục vụ chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Ngoài ra, tập thể và nhiều cá nhân của phòng cảnh vệ miền Trung cũng được nhận bằng khen.
Của Bộ trưởng Bộ Công an, của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, giấy khen của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Về thành tích xuất sắc trong các mặt công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an diễn ra trong tuần.
Ngày 9 tháng 6 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp bà Robin Moody.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Australia tại Việt Nam tới chào nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng bà đại sứ chuẩn bị kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam thành công tốt đẹp.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị công tác nào.
Đại sứ Robin Moody sẽ tiếp tục vun đắp cho sự phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Australia.
Đồng thời, ủng hộ và làm cầu nối, mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan an ninh thực thi pháp luật của Australia để bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia.
Sự phồn vinh ở mỗi nước và vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Xây dựng công an tỉnh Vĩnh Long chính quy tinh nhuệ hiện đại, hoàn thành chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Đây chính là yêu cầu của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc với Công an tỉnh Vĩnh Long diễn ra vào chiều ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Cụ thể, Công an tỉnh Vĩnh Long cần tiếp tục nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Gắn với cải cách thủ tục hành chính. Quan tâm xây dựng, củng cố, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Kịp thời biểu dương khích lệ các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc và đẩy nhanh xây dựng công an xã thị trấn chính quy toàn diện.
Đủ sức giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Ngày 10 tháng 6 tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an có buổi tiếp ngài Todd D. Robinson, trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, hai bên đều thống nhất trong thời gian tới sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Việt Nam đề nghị Hoa Kỳ dành sự quan tâm, chú trọng cung cấp các hỗ trợ thực chất hiệu quả cho Bộ Công an Việt Nam về cơ sở vật chất.
Phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy, tội phạm môi trường.
Nhân dịp này, đoàn công tác của Hoa Kỳ đã trao gói thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19 cho các bệnh viện, cơ sở y tế của Bộ Công an Việt Nam.
Lực lượng công an nhân dân, trong đó có lực lượng cảnh sát cơ sở, đang tích cực phát huy vai trò, tiếp tục nâng cao các giải pháp phù hợp với tình hình mới, không để bị động bất ngờ.
Đây là một trong những thông tin được Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, chia sẻ tại hội nghị báo cáo viên Trung ương tháng 6 năm 2022 vừa diễn ra tại Hà Nội theo hình thức trực tuyến.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc mong muốn các đồng chí báo cáo viên trên cả nước sẽ tổ chức tốt các hoạt động tuyên truyền, góp phần cổ vũ cán bộ chiến sĩ và nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Tuần qua, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, dự và phát biểu tại lễ khai mạc bảng thi số 3, hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
Để tổ chức thành công hội thi, đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương, ban tổ chức, ban giám khảo và cán bộ chiến sĩ dự hội thi cần nhận thức rõ tầm quan trọng của công tác điều lệnh quân sự võ thuật trong công tác xây dựng lực lượng.
Thực hiện nghiêm yêu cầu, nội dung, bảo đảm các điều kiện về thao trường, bãi tập, trang thiết bị, vũ khí an toàn trong thi đấu, chấm thi khách quan, công tâm.